Trên đường đi nhậu về giữa Nguyễn Bảo Khang, chú tại huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang.
Và cha hai xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Trong lúc xô xát, Khang đã dùng dao xếp đâm cha hai tử vong rồi đến công an đầu thú.
Vào sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Khang để điều tra về hành vi giết người.
Theo kết quả điều tra ban đầu, sau khi nhậu xong cùng với nhóm bạn.
Vào khoảng 22 h ngày 20 tháng 2, trên đường về, giữa nhóm của Châu Si Thu và Châu Cha Hai xảy ra mâu thuẫn.
Với nhóm của Nguyễn Công Luận điều khiển xe máy chở Nguyễn Bảo Khang.
Trong lúc xô xát, Khang đã lấy con dao xếp giấu trong người, đâm cha hai nhiều nhát vào người.
Cha Hai đã bỏ chạy và gục ngã ngay sau đó.
Khang tiếp tục chạy đến chỗ Thu và Luận đang đánh nhau, đâm nhiều nhát vào người của Thu.
Thu đã bỏ chạy và được mọi người đưa đi cấp cứu kịp thời, hiện sức khỏe đã ổn định.
Còn Khang sau khi gây án đã cùng với Luận lên xe.
Rời khỏi hiện trường và đến công an xã An Hảo đầu thú sau khi biết cha hai đã tử vong.
Tại cơ quan công an, Khang đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.